Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý cho giảm 50% lệ phí trước bạ cho ô tô trong nước.
Bên cạnh đó là có quy định mới đối với tôm xuất khẩu sang Australia.
Và quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư nhà ga T3 Tân Sơn Nhất cũng vừa được ban hành.
Đó là những quyết định mới đáng chú ý có trong cụm tin ngay sau đây.
Hiện ô tô con từ 9 chỗ ngồi trở xuống chịu hai mức thu lệ phí trước bạ.
Tùy từng địa phương là 10% và 12% trên giá bán xe.
Nếu được giảm 50% thì số tiền khách hàng nộp lệ phí trước bạ sẽ được giảm một khoản lớn.
Tuy nhiên, ưu đãi này chỉ dành cho xe sản xuất lắp ráp trong nước, không dành cho ô tô nhập khẩu nguyên chiếc.
Theo tính toán, khi mua những mẫu xe bình dân sản xuất lắp ráp trong nước.
Khách hàng sẽ tiết kiệm được từ 15 đến 80 triệu đồng.
Theo thông tin từ Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 7, khi xuất khẩu tôm vào thị trường Australia.
Phải tuân thủ các quy định mới do Bộ Nông nghiệp Australia ban hành.
Theo đó, tôm và các sản phẩm từ tôm chưa được làm chín sẽ phải được cơ quan có thẩm quyền chứng nhận.
Đã qua khâu sơ chế loại bỏ chỉ tôm.
Các sản phẩm này sẽ tiếp tục được kiểm tra dấu niêm phong toàn bộ 100% các lô hàng.
Khi làm thủ tục thông quan tại Australia.
Nếu không đáp ứng được các quy định mới này.
Thì các sản phẩm nêu trên sẽ được hướng dẫn tái xuất hoặc tiêu hủy hoặc xử lý.
Những thay đổi về điều kiện nhập khẩu này không áp dụng đối với các sản phẩm đã được làm chín.
Chế biến sâu, tẩm bột, nghiền hoặc các sản phẩm tôm có nguồn gốc từ Australia.
Đã chế biến tại các cơ sở được phê duyệt của Thái Union.
Quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư nhà ga T3 Tân Sơn Nhất vừa được ban hành.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam sẽ đầu tư xây dựng nhà ga T3 với công suất 20 triệu khách một năm.
Và các công trình phụ trợ đồng bộ, phục vụ khai thác nội địa tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phù hợp với quy hoạch và phân chia sản lượng bằng nguồn vốn hợp pháp của ACV.
Không sử dụng ngân sách nhà nước. Tiến độ thực hiện dự án là 37 tháng kể từ khi phê duyệt chủ trương đầu tư.
Thời gian hoạt động của dự án là 50 năm kể từ ngày có quyết định giao và cho thuê đất theo quy định của pháp luật.